Thế xong thì chính xác thì lúc đấy là công an mới vào cuộc. Giám định ADN của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an từ mẫu phẩm do gia đình người đàn ông mất tích cung cấp.
Và mẫu phẩm từ bộ hài cốt cho ra kết quả quan hệ giữa bà Nguyễn Thị Huyền.
Và bộ xương là quan hệ huyết thống mẹ con ruột.
Bộ xương chính là anh Phan Văn Thu, sinh năm 1973, đi mất tích từ ngày 25 tháng 8 năm 2000.
Sau khi xác định chính xác về nhân thân của nạn nhân.
Các trinh sát tiếp tục tiến hành công việc truy tìm dấu vết của hung thủ.
Khó khăn tiếp theo là trong quá trình giả soát.
Các mối quan hệ của anh Phan Văn Thu không nổi lên đối tượng nghi vấn nào.
Cũng không thể loại trừ khả năng anh Thu bị sát hại bởi một vụ án giết người cướp của trên đường đi.
Hung thủ rất có thể mới chỉ gặp nạn nhân lần đầu tiên. Mùa lứa dân ở đây trồng dưa thì anh cũng.
Các nơi về là để bán cho người dân để trồng dưa thôi, dưa leo. Đấy.
Thì theo tôi nghĩ là anh cũng không có cái mâu thuẫn gì với ai cả.
Việc điều tra của lực lượng trinh sát thời điểm ban đầu gặp vô vàn khó khăn.
Không có hướng điều tra cụ thể, không xác định được những đối tượng nghi vấn.
Không xác định được nguyên nhân gây án.
Lãnh đạo ban chuyên án nhận định.
Hướng điều tra phải bắt đầu từ lời khai của người nhà nạn nhân xem hôm đó anh Thu đi đâu.
Làm gì, gặp những ai, thậm chí là trên cung đường nào.
Theo thông tin từ phía gia đình.
Thì buổi chiều ngày 28 tháng 5 năm
Anh Thu có đi mua nứa của nhà của một người quen bên kia sông Phó Đáy.
Qua việc xác minh từ người bạn nứa.
Thì buổi chiều đó sau khi chưa mua được nứa.
Anh Thu có ở lại ăn cơm và vào lúc khoảng 7 giờ tối thì ra về.
Sau đó khoảng từ 7 đến 8 giờ.
Gia đình vẫn liên lạc bằng điện thoại với anh Thu.
Lúc này anh Thu có nói đang trên đường về.
Nhưng mãi sau đó thì không thể về.
Điện thoại đã tắt và anh cũng mất tích từ đó. Thì sau khi là coi như là chúng tôi tìm nửa tháng không ra thì chúng tôi cũng bỏ vắng. Bỏ vắng thì nó nhiều tin tức lắm, thì toàn tin vỉa hè thôi. Thì xong tôi cũng bỏ vắng thì không đi tìm nữa. Nói chung là bây giờ tìm thì cũng không biết tìm ở đâu. Thì có người thì bảo đi theo gái, có.
Lúc này ban chuyên án tổ chức triển khai điều tra theo hướng của án giết người cướp của.
Chấp nối thông tin từ phía gia đình người bán nứa.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ đo đạc.
Thử nghiệm đoạn đường di chuyển của nạn nhân.
Cơ quan điều tra xác định.
Anh Thu có thể đã bị sát hại vào khoảng từ 8 đến 9 giờ tối ngày 28 tháng 5 năm 2007.
Ở khu vực bờ sông gần bến đò làng Bến.
Mọi nhận định trong công tác điều tra dù được tiến hành tỉ mỉ.
Cẩn thận để tìm những tình tiết mới.
Thế nhưng những thông tin vẫn chỉ dừng lại có vậy.
Nên chưa thể làm sáng tỏ tung tích của hung thủ.
Thực tế khu vực bờ sông nơi anh Thu bị sát hại rất vắng vẻ.
Ít người qua lại.
Nên việc thu thập thông tin từ quần chúng nhân dân không mang lại kết quả.
Hướng điều tra đang bế tắc.
Thì các trinh sát nhận được thông tin từ lực lượng công an xã Liên Hòa.
Trước thời điểm tìm thấy bộ hài cốt.
Khoảng chừng một năm.
Một công an xã Liên Hòa thuộc huyện Lập Thạch.
Trong một buổi trực có nhận được một cuộc điện thoại nặc danh.

Xác định đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra ở giữa giáp ranh địa.
Bàn xã Liên Hòa, huyện Lập Thạch với xã An Hòa của huyện.
Tam Dương. Thì tôi nhớ khoảng hơn 2 năm về trước thì lúc đó.
Được một.
để lấy c cho con ngay trong jakarta
Địa bàn có người mất tích thì đây chính là một vụ án mạng giết người. Thì sau đó thì tôi.
chia sẻ thành công đăng
Nhận được thông tin quan trọng, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã nhanh chóng vào cuộc để xác minh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra đã nhanh chóng xác định người đàn ông gọi điện thoại nặc danh đó là Nguyễn Tiến Bắc, sinh năm 1990.
Một người thuộc xã Liên Hòa, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Qua các tài liệu thu thập được từ quần chúng nhân dân, cơ quan điều tra còn xác định Nguyễn Tiến Bắc vào thời điểm năm 2007.
Từng sử dụng một chiếc xe máy giống chiếc xe máy của nạn nhân Phan Văn Thu đã đi.
Tuy nhiên, ở thời điểm phát hiện ra bộ hài cốt thì Nguyễn Tiến Bắc đã bỏ vào tỉnh Bình Dương làm ăn.
Sau khi đã xác định đối tượng Bắc, tiếp tục xác minh các thông tin liên quan tới gia đình của hắn.
Các điều tra viên xác định mẹ vợ Bắc làm nghề lái đò.
Bà có hai người con trai là Phạm Văn Mão và Phạm Văn Thìn, đều cùng làm nghề lái đò qua sông Phó Đáy.
Nhưng đã bỏ nghề được gần 3 năm.
Và sinh sống cách bến đò khoảng 150 mét, gần với khu vực tìm thấy bộ hài cốt của anh Thu.
Đặc biệt, theo nghiên cứu cung đường đi của anh Thu trước đó.
Nếu như muốn trở về nhà từ gia đình người bán nứa, anh Thu sẽ phải đi qua khu vực bến đò này.
Nơi mà hiện trường xảy ra vụ án là có một cái bến đò, gọi là bến đò làng Bến.
Do gia đình của ba anh em của anh Việt, anh Mão và anh Thìn là tham gia chở đò.
Từ ngày đó đến giờ thì sau nhiều năm sau này, tức là 2-3 năm sau khi vụ án xảy ra.
Cho đến tại thời điểm khi phát hiện bộ xương thì chúng tôi xác định được là gia đình này không chở đò nữa.
Căn cứ vào cái việc đó thì chúng tôi có nhiều cái nghi vấn là tại sao mà gia đình đang trước đây đang thực hiện cái việc chở đò qua sông.
Bây giờ lại không chở đầu.
Cho nên đây cũng là một cái nghi vấn trong quá trình điều tra thì chúng tôi phải tiến hành xác minh.
Ngoài ra, một thông tin rất quan trọng đối với ban chuyên án.
Đó là người dân khu bến đò cho biết.
Khoảng gần 3 năm nay, cứ đến ngày rằm mùng 1 là mẹ vợ Bắc lại mua hoa ra bến đỏ thắp hương.
Sau đó đổ xuống sông.
Có khi bà còn ngồi lại khóc và dấm dúi.
việc thắp hương ở bên sông ấy sẽ không có vấn đề gì đặc biệt
Sông ấy sẽ không có vấn đề gì đặc biệt.
nếu như gia đình mẹ vợ bác lại mua hoa ra bến đò thắp hương sau đó đổ xuống sông

Nhưng gia đình này đã bỏ nghề 3 năm nay.
Việc thắp hương vẫn cứ diễn ra đều đặn.
Hẳn phải có uẩn khúc.
Tổng hợp, sâu chuỗi các thông tin đã điều tra được về Nguyễn Tiến Bắc và gia đình vợ Bắc.
Ban chuyên án đã khẳng định Nguyễn Tiến Bắc chính là tỉnh nghi số 1.
Nhưng câu hỏi đặt ra là tại sao sau khi Bắc giết người rồi lại gọi điện tới công an xã để thông báo?
Bắc chính là đầu mối của vấn đề.
Ban chuyên án quyết định lên kế hoạch truy tìm Bắc. Bằng các cái tài liệu nghiệp vụ cũng như là.
ban chuyên án quyết định lên kế hoạch truy tìm bác
Đã cử chúng tôi, tổ công tác chúng tôi vào trong Bình Dương để xác định một trong những mũi công tác để vào xác định được truy tìm cái đối tượng Nguyễn Tiến Bắc này.
Khi chúng tôi vào đến Bình Dương thì.
Thông qua công tác phối hợp với công an địa phương.
Thì xác định là Nguyễn Tiến Bắc này đang làm cho một gia đình quê Thanh Hóa.
Nhưng bán xe máy ở tại huyện Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Nhưng khi xác định được rõ là Nguyễn Tiến Bắc đang sinh sống ở đó.
Thì khi vào thì Bác đã không còn ở đó nữa.
Và lại có thông tin là Bác đã đi Long An.
Nhưng chúng tôi xác định lại thì bác không đi Long An.
Bác đã.
Đang trên đường trốn ra Bắc.
Khi các cán bộ điều tra vào Bình Dương để tìm Bắc.
Nhưng chưa có kết quả.
Thì thông tin về Bắc sẽ về Vĩnh Yên bằng tàu hỏa.
trong một vài ngày gần đây

Ngay lập tức.
Nhóm trinh sát liên tục bám sát khu vực ga Vĩnh Yên.
Quả nhiên, Bắc đã xuất hiện.
Tại cơ quan điều tra, Bắc khai.
Thủ phạm của vụ án giết chết anh Phan Văn Thu.
Chính là đối tượng Phạm Văn Mão.

ở sán liên hòa sài gòn
Hòa Lập Thạch.
Người mà Bắc không hề xa lạ.
Bởi Nguyễn Tiến Bắc là anh rể của Mão.
Thời điểm đó, sau khi sát hại anh Thu.
Mão đã kể với Bắc.
Và nhà Bắc tiêu thụ hộ.
Chiếc xe máy mà Mão chiếm đoạt của anh Thu.
Vì suốt hơn một năm sống trong dằn vặt lo lắng.
Bắc đã quyết định gọi điện thoại.
Nặc danh cho công an xã.
Để giảm bớt nỗi sợ hãi.
Và tội lỗi trong lòng.
Cuộc truy lùng hung thủ bắt đầu được tiến hành.
Một cách kỹ lưỡng và tuyệt đối giữ bí mật.
Cơ hội đã đến.
ngày mười một tháng sáu năm hai nghìn mười một
Một tổ công tác mật phục.
Tại nhà Mão.
Khi nắm được thông tin Máu vừa trở về nhà.
Ở làng Bến, xã Liên Hòa.
Ngay lập tức.
Vòng vây của các trinh sát khép lại.
Những ngày đầu bị bắt.
Mão không chịu khai báo.
Quanh co chối tội.
Đến khi cơ quan điều tra chấp nối.
Các dữ liệu theo thời gian một cách khoa học.
Để đối chứng.
Đồng thời nối với cuộc sống của mẹ hắn hiện tại.
Và khuyên hắn khai báo thành khẩn.
Sự chuộc lỗi với người đã khuất.
các dữ liệu theo thời gian một cách khoa học
Của mình và để được về để chăm sóc.
Con cái và xin pháp luật hãy quan tâm giúp đỡ tôi và xin gia đình. Xin gia đình.
Nhà bị hại.
Đưa tôi.
Đấy là còn không một trẻ người nó đã không hiểu được, không biết được cái việc.
Của mình nó lại như thế.
Bây giờ tôi xin nhà nước.
Pháp luật.
Theo lời khai của Máu.
thì vào chiều muộn ngày hai mươi tám tháng năm
Anh Thu có đi qua quán nước của gia đình ngồi uống nước.
Rồi nhờ chở đò qua sông.
Do nhìn thấy anh Thu có nhiều tiền.
Đi một chiếc xe máy mới.
Máu đã nảy sinh ý đồ xấu.
Máu lợi dụng anh Thu lúc ngồi chơi uống nước.
Rồi chờ máu bẩn trong quán.
Khách đi hết.
Mão sẽ chở anh Thu qua sông.
Đúng như dự định.
Đến tối, khi khúc sông đã vắng vẻ.
Sau khi chở anh Thu sang được bờ bên kia.
mão đã dự định đến tối khi khúc sông đã vắng vẻ

Khiến anh Thu chết ngay tại chỗ.
Sát hại nạn nhân xong.
Máu lục sắt trong quần của anh Thu.
Lấy đi một điện thoại di động N73 Trung Quốc.
Cùng toàn bộ số tiền có trong ví.
Rồi máu kéo nạn nhân ra khu vực bãi cát để trôn giấu.
Trở về nhà.
Máu kể toàn bộ sự việc với mẹ.
Và anh rể là Nguyễn Tiến Bắc.
Và nhờ anh rể đem chiếc xe máy đi tiêu thụ.
Sau do quen biết với một số thương lái bên Trung Quốc.
Bắc đi qua đường Tiểu Ngạch.
Mang xe máy sang bán cho một người có tên là Chày.
Ở thị trấn Ái Điểm.
Huyện Ninh Minh, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Lãnh đạo chuyên án đã cử tôi.
Với đồng chí Việt trưởng phòng đi Lạng Sơn.
Thế khi lên trên đấy.
Thì phối hợp công Lạng Sơn.
Cũng như là sử dụng công tác quần chúng.
Lực lượng.
Ngay ở số những người dân.
Buôn bán qua đường biên.
Để xác định.
Thế và sau.

Chúng tôi có thông tin.
Chính thức xác định được.
Là chiếc xe máy.
Mà bị can bán sang Trung Quốc.
Cách đường biên giới.
Cửa khẩu Chi Ma khoảng 30 mét.
Và đối tượng ở bên Trung Quốc.
Thì vẫn đang sử dụng chiếc xe máy này.
Để chở cái mủ cao su.
Thế và bằng các cái biện pháp nghiệp vụ.
Cũng như là sử dụng lực lượng.
Cũng như là quần chúng nhân dân.
Mà những người buôn bán qua lại biên giới.
Thì đến ngày thứ.
Ba thì chúng tôi đã phối hợp với công an Lạng Sơn.
Bộ đội biên phòng.
Cũng như là.
Và đã thu được chiếc xe máy đem về.
Với tất cả nhân chứng và vật chứng đầy đủ.
Phạm Văn Mão đã phải cúi đầu nhận tội.
Ngày 27 tháng 6 năm 2000.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã tổ chức thực nghiệm điều tra.
Đối với hành vi giết anh Phan Văn Thu.
Của đối tượng Phạm Văn Mão.
Tại trại giam công an tỉnh.
Mọi hành vi phạm tội của Máu.
Để trùng khớp với lời khai của hắn.
Và kết quả khám nghiệm hiện trường.
Cùng những dấu vết để lại trên quần áo.
Trên hộp sọ.
Xương bả vai của nạn nhân.
Thủy và phòng kỹ thuật hình sự đã nhanh chóng tìm ra thủ phạm giết người, cướp tài sản mà ban đầu chỉ là một xác chết trôi không có danh tính. Sau khi tiếp nhận thông tin sự việc, Công an huyện Phú Bình lập tức tiến hành bảo vệ hiện trường, đồng thời báo cáo lãnh đạo công an tỉnh, sau đó phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Phòng Kỹ thuật hình sự của Công an tỉnh Thái Nguyên khám nghiệm hiện trường.
Kết quả khám nghiệm ban đầu cho thấy nạn nhân là nam giới khoảng 40 tuổi với chi chít những vết đâm trên cơ thể, tập trung chủ yếu ở vùng đầu, mặt và tay.
Chưa rõ hung khí gây thương tích trên người nạn nhân là loại hung khí gì. Nạn nhân chết trước khi bị ném xuống sông. Sau khi được nhận được cái tin báo của nhân dân là có một xác nam giới chết ở trên sông Cầu.
Chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng điều tra tổ chức đoàn công tác tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường và điều tra theo cái quy trình của pháp luật với cái tinh thần trách nhiệm cao.
Qua công tác khám nghiệm thì phát hiện là nạn nhân có nhiều khả năng là bị giết, vứt xác xuống sông. Hiện trường xảy ra là hiện trường không phải là hiện trường ban đầu.
Xác định đây là vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng và có tính chất phức tạp, Công an tỉnh Thái Nguyên đã thành lập ban chuyên án, quyết.
Tìm ra kẻ thù ác. Nạn nhân được phát hiện tại miệng đập thủy lợi, trên người không một giấy tờ tùy thân.
Chính vì thế, cơ quan công an xác định nạn nhân có thể bị vứt xuống sông ở phía thượng nguồn. Cái khó khăn nhất tức là chưa tìm ra tung tích của nạn nhân. Cho nên là chúng tôi đã phải mở rộng cái công tác điều tra.
Thế đồng thời là phải xác định về tung tích nạn nhân, yêu cầu các cái trinh sát đi các cái huyện ở trong tỉnh, đồng thời là mở rộng ra đối với các cái huyện lân cận của tỉnh ngoài như là tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh, Hà Nội và Bắc Kạn.
Cách hiện trường không xa có chiếc cầu Ba Đa, ban chuyên án xác định có thể xác nạn nhân được ném từ trên cầu xuống sông.
Ngay lập tức, các trinh sát được tung xuống địa bàn lân cận có bán kính.
Gần cầu Ba Đa, những thông tin trình báo mất tích được sàng lọc.
Bằng biện pháp giám định vân tay kết hợp với những thông tin thu thập tại địa bàn, danh tính nạn nhân nhanh chóng được xác định.
Đó là anh Dương Đình Bằng, sinh năm 1969, đăng ký hộ khẩu thường trú tại xóm Huống, xã Thượng Đình, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Gia đình nạn nhân cho biết cách đó 3 ngày, Dương Đình Bằng đã mang theo 60 triệu đồng.
Trước khi đi khỏi nhà.
Với nạn nhân, một người ham mê cờ bạc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên bắt tay vào điều tra, xác minh những mối quan hệ xã hội của anh Dương Đình Bằng.
Chẽ, các đối tượng xã hội có quan hệ với nạn nhân đều được hỏi, tuy nhiên chưa có dấu hiệu nào khả quan.
Vì sao Dương Đình Bằng bị chết với nhiều vết đâm chém như vậy? Đây là vụ giết người cướp tài sản hay là sự trả thù tàn độc?
Ban chuyên án quyết định bổ sung thêm lực lượng.
Chúng tôi đã nhận định ban đầu là xác định là cái vụ án giết người, cướp tài sản, cướp tiền.
Sau khi được lãnh đạo đơn vị và phân công tổ trinh sát, chúng tôi là tiến hành rà soát các.
Dùng các biện pháp nghiệp vụ rà soát các mối quan hệ liên quan đến nạn nhân.
Và đồng thời dựng các nhóm có liên quan về đánh bạc, liên quan về nợ nần, về tiền nong, về kinh tế.
Qua một ngày xác định nhận định như thế thì xác định được khoảng hơn chục cái nhóm đối tượng.
Cờ bạc rồi thì nợ nần rồi thì lô đề, bóng bánh rồi các thứ là chúng tôi đều dựng lên và đồng thời.
Đều coi như là có một câu trả lời là anh Bằng không.
Chính lúc cuộc điều tra tưởng chừng như đi vào bế tắc thì các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Thái Nguyên nhận được một nguồn tin.
Hôm nạn nhân Dương Đình Bằng mất tích lại thấy vợ là Trương Thị Thưa hùng hục dọn dẹp nhà cửa từ sáng sớm.
Nguồn tin này cũng cho biết đây là hiện tượng rất lạ, bởi từ khi Thưa về làm dâu, chưa bao giờ họ thấy chị ta chịu khó như thế này.
Chị ta lau chùi, quét khắp các tầng nhà.
Liên tục mang rác đi đổ.
Không những thế, Thưa còn đốt rất nhiều đồ đạc, ngọn lửa cao đến mức lên gần tới nóc nhà gây cháy bếp.
Và một điều kỳ lạ nữa là khi Dương Đình Bằng vắng nhà, Thưa còn sốt sắng gọi điện thoại khắp nơi cho bạn bè của chồng, đi khắp mọi nơi hỏi han thông tin, có hôm dùng xe ô tô đi đến cả sáng hôm sau.
Đây cũng là một điểm đáng nghi bởi Bằng là đối tượng cờ bạc.
Gia đình vợ con quá quen với việc vắng nhà.
Với những biểu hiện bất thường, mọi nghi vấn tập trung vào người vợ của nạn nhân.
Chiếc xe ô tô của vợ chồng Bằng được trinh sát bí mật kiểm tra.
Qua quá trình chúng tôi tiến hành điều tra và xác minh thì trinh sát cũng đã phát hiện có những vấn.
Lacetti của gia đình anh Bằng thì cũng có những cái vết máu mà rất là lạ.
Hơn nữa là trong nhà thì có những cái mùi tanh lạ cũng khác thường, kiểu như là cái mùi của máu người.
Như vậy, hướng điều tra lúc này đã có điểm cụ thể.
Các trinh sát đã khéo léo tiếp cận hai đứa con của nạn nhân.
Các cháu cho biết tối mùng 10 tháng 11, nghe tiếng cạch lớn khi cháu mở mắt.
Thì thấy bố nằm gục dưới nền nhà, lăn qua lăn lại.
Mẹ thì ngồi trên giường.
Sáng dậy cháu thấy vết hồng như máu trên tường.
Cháu hỏi thì mẹ thưa, nói bố nôn ra lòng lợn tiết canh.
Sau đó cháu không còn nhìn thấy bố nữa.
Ngay sau khi mà chúng tôi đã có những cái tài liệu chứng cứ nhất định.
Thì chúng tôi xác định là đối với Trương Thị Thưa sinh năm 1982.
Là vợ của anh Bằng có những biểu hiện bất thường.
Tức là khi mà anh Bằng chết như vậy thì chị khóc nức nở.
Thế nhưng mà có một cái tình tiết, tức là thỉnh thoảng.
Chị nhìn trộm công an đến nhà một cách là khác thường.
Đến sáng ngày 15 tháng 11, cơ quan điều tra công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã có nhiều chứng cứ để xác định chính Thưa trực tiếp liên quan đến cái chết của chồng.

Lệnh bắt khẩn cấp và khám xét nhà Trương Thị Thưa được thực hiện vào 10 giờ sáng ngày 15 tháng 11.
Những người thân và hàng xóm của anh Bằng mới hôm qua còn đau đớn đưa tiễn anh về nơi an nghỉ cuối cùng.
Hôm nay chợt bàng hoàng khi biết người sát hại anh chính là Thưa.
Một số người thân của anh Bằng không chịu nổi cú sốc này đã ngất lịm.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Trương Thị Thưa quanh co chối tội.
Chị ta có vẻ khá bình tĩnh. Có thể Thưa đã mường tượng ra giây phút bị bắt này và chuẩn bị sẵn tâm lý.
Tuy nhiên, Thị không thể lý giải nổi những vết máu của anh Bằng trên xe ô tô và trên tường nhà, nền nhà.
Trương Thị Thưa đã phải cúi đầu nhận tội giết chồng.

Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Trương Thị Thưa khai, Thị gặp anh Bằng trong một sới bạc và tự nguyện theo về làm vợ.
Thời gian gần đây, anh chồng thua bạc nhiều nên bắt Thị phải đưa tiền hàng cho mình để trả nợ.

Anh Bằng yêu cầu vợ phải gọi điện về nhà cho mẹ đẻ ở Lạng Sơn.
Bán mảnh đất đi để lấy tiền cho Bằng trả nợ.
Khi Thưa từ chối thì lập tức bị chồng rút kiếm dí vào cổ đe dọa.
Bắt phải mở két để lấy tiền đưa cho anh ta.
Nếu như không mở, anh ta sẽ giết cả nhà.
Vốn cao to hơn chồng nên Thưa dùng tay gạt kiếm ra và đá một nhát vào người Bằng.
Thanh kiếm rơi ra, Thưa hoảng hốt chộp lấy và chém liên tiếp vào đầu và ngực chồng.
Đến khi anh Bằng nằm im, chị ta cũng gục xuống bên cạnh.
Sau khoảng một tiếng khi đã bình tĩnh trở lại.
Thưa lấy chăn cuốn xác chồng lại rồi cuốn vào túi bọc nệm cho vào thùng sắt kéo xuống nhà dưới.
Khi có người phụ nữ đến quầy để mua thuốc.
Trương Thị Thưa đã nhờ cùng bê thùng sắt chứa xác chồng cho vào cốp xe ô tô.
Ngay sau khi trời vừa lờ mờ sáng, Thưa đã hùng hục dọn dẹp nhà cửa.
Lau các vết máu dính trên tường và nền nhà.
Mang hết chăn đệm vào bếp châm lửa đốt.
Khoảng 14 h ngày 11 tháng 11 năm 2013.
Thư điều khiển xe ô tô có xác của anh Dương Đình Bằng trong cốp.
Lên thôn Thống Nhất, xã Phú Lê, huyện Bắc Sơn, Lạng Sơn, quê của Thưa.
Tại đây, Thị đã gặp Nguyễn Văn Hồ, sinh năm 1983 và Hoàng Văn Tuấn.
Cùng chú tại thôn Thống Nhất.
Thưa nói với hai đối tượng này là chồng bị xã hội đen giết chết.
Và nhờ hai đối tượng này chôn cất hộ.
Sau đó, Thưa lại lái xe quay về Thái Nguyên.
Sợ không dám chôn, Tuấn và Hồ đã đến nhà mẹ đẻ của đối tượng.
Nguyễn Thị Uẩn để kể cho bà nghe hết sự việc, thưa nhờ chôn xác chồng.
Sau khi trao đổi với con gái qua điện thoại, bà Uẩn biết con giết chồng.
Bà đã nhờ Tuấn và Hồ chuyển xác anh Bằng ra quốc lộ để thưa bố trí xe đưa trở lại Thái.
Đến Thái Nguyên, Thưa đã dùng xe máy cùng Tuấn chở xác anh Bằng ném xuống sông.
thưa trả cho tuấn năm triệu đồng rồi trở về nhà tuấn quay trở lại lạng sơn

Về đến nhà để tạo chứng cứ giả và che mắt mọi người.
Trương Thị Thưa sốt sắng đến nhà người quen để tìm chồng.
Hàng xóm lấy làm lạ.
Bởi từ trước tới nay, anh Bằng nhiều lần vắng nhà.
Có thấy Thưa đi tìm đâu.
Đến 6 giờ sáng ngày 14 tháng 11.
Quần chúng nhân dân phát hiện xác anh Bằng nổi trên khúc sông Cầu.
Thuộc xóm Xuân Đám, xã Đồng Liên, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Tin người dân phát hiện xác chết đến tay Thừa.
Để tạo chứng cứ là chồng mình bị xã hội đen giết để cướp tài sản.
Thưa đã lấy một chiếc sim giác nhắn tin vào số điện thoại của chồng.
Ở nhà với nội dung.
Ra sông mà nhặt xác chồng về.
Với những thủ đoạn đánh lừa mọi người.
Thưa đinh ninh rằng cơ quan chức năng không thể phát hiện ra hành động giết người của mình.
Nên khi được công an đến báo hung tin.
Thưa ung dung đến nhận xác chồng mang về nhà mai táng. Đây cũng vì là đạo đức của người Việt.

Thưa đưa chồng đi chôn.

Trong trại tạm giam.

ngày hôm sau là để cho chị thưa đưa chồng
Dù sao, hai người cũng có với nhau hai đứa con xinh xắn. Cuộc sống.

Giết chồng ở Đắk Nông xảy ra mới đây. Người vợ là Phạm Thị Trang đã.
Thứ hai. Trở lại câu chuyện đau lòng mà Trương Thị Thưa đã gây ra.
Có thể chị ta không có ý định giết người ngay từ đầu.
Nhưng hành vi phi tang xác chồng.
Thì lại là hành vi vô đạo đức không thể chấp nhận được.
Việc cơ quan điều tra chọn thời điểm bắt Trương Thị Thưa.
Sau khi anh Bằng đã được chôn cất xong xuôi.
Chứ không bắt ngay trong đám tang.
Là để Thưa có cơ hội thắp hương tạ lỗi với chồng. Sau khi chúng tôi điều tra làm rõ về cái vụ án thì thấy là rất.